Thành đoàn thành phố Hà Nội đã thông tin tới báo chí về những hoạt động chính hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
55 năm phong trào ba sẵn sàng, 20 năm phong trào thanh niên tình nguyện và tuyên dương bí thư tri đoàn tiêu biểu làm theo lời Bác.
Cụm đồng bằng sông Hồng năm 2020.
Theo đó, chương trình kỷ niệm sẽ triển khai trong 2 ngày 20 và 21 tháng 8.
Trong khuôn khổ chương trình sẽ diễn ra nhiều nội dung hoạt động như tọa đàm của tuổi trẻ.
Cụm nâng cao chất lượng tri đoàn, báo công tại Lăng Bác, lễ tuyên dương và lễ kỷ niệm 21 tháng 8.
Bên cạnh đó, tại buổi lễ sẽ tuyên dương 129 gương mặt bí thư tri đoàn tiêu biểu.
Có nhiều thành tích xuất sắc trong công đoàn và phong trào thanh thiếu nhi tại địa phương.